Mỹ đã áp đặt lệnh trừng phạt đối với ba quan chức cấp cao của Triều Tiên liên quan đến các chương trình vũ khí của nước này.
Sau vụ thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM lớn nhất và mới nhất của Bình Nhưỡng trong tháng 11.
Bộ Tài chính Mỹ đã đưa các quan chức Triều Tiên gồm Cho In-ho, Yu Jin và Kim Soo-gin vào danh sách trừng phạt.
Những người này trước đó cũng nằm trong danh sách trừng phạt của Liên minh châu Âu hồi tháng 4.
Các quan chức này đóng một vai trò lớn trong việc phát triển vũ khí hủy diệt hàng loạt ở Triều Tiên.
Các lệnh trừng phạt nói trên được đưa ra sau vụ việc Triều Tiên thử ICBM vào hôm 18 tháng 11.
Và giữa lúc có những quan ngại rằng Triều Tiên có thể nối lại việc thử bom hạt nhân kể từ năm 2010.
Về phía Triều Tiên, nước này khẳng định phi hạt nhân hóa là điều không còn được bàn đến.
Đồng thời cáo buộc Mỹ và các nước đồng minh theo đuổi các chính sách thù địch.
Khiến Bình Nhưỡng không còn lựa chọn nào khác ngoài việc mở rộng quân đội.